Kính chào quý vị và các bạn.
Nảy sinh mâu thuẫn, giải quyết mâu thuẫn.
Từ nảy sinh cho đến giải quyết.
Chỉ là khoảng cách ngắn ngủi giữa hai từ.
Nhưng lại hoàn toàn có thể cướp đi mạng sống của một con người.
Đáng buồn thay khi mà đó lại là thực tế hiện nay.
Chỉ vì những mâu thuẫn hết sức nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Mà để giải quyết được những mâu thuẫn này.
Thì người mất mạng, kẻ vướng vào vòng lao lý.
Có thể ngay khi xảy ra mâu thuẫn.
Thì những người trong cuộc cũng không nghĩ là sẽ đến mức gây án mạng.
Nhưng do nhiều yếu tố như là cả giận mất khôn.
Hay là không giữ được bình tĩnh.
Mà đặc biệt là phải kể đến một yếu tố.
Đó là hơi men.
Phần lớn các vụ việc gây án mạng sau khi nảy sinh mâu thuẫn.
Đều là trong lúc uống rượu hoặc là sau khi uống rượu xong.
Một người đàn ông mâu thuẫn với hàng xóm.
Dẫn đến đánh nhau và bị đánh tử vong.
Vụ việc xảy ra khi anh này vừa ăn nhậu với một số người thân trong gia đình của mình.
Đó là vụ án vừa xảy ra tại tỉnh Bình Dương vào chiều ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu.
Vào lúc 17 h chiều ngày 22 tháng 5.
Anh Lê Văn Phước sinh năm 1981.
Nhậu cùng với một số người thân trong gia đình.
Tại khu vực khu phố Nguyễn Trãi, phường Lái Thiêu, thị xã Thuận An.
Đến khoảng 19 giờ.
Anh Phước đi ra khu vực nhà của Nguyễn Công Tâm.
Chửi bới, đòi đánh những người trong nhà Tâm.
Vụ việc khiến hai bên xảy ra cãi vã dẫn tới đánh nhau.
Tâm đã dùng cây đánh nhiều nhát vào người anh Phước gây thương tích nặng.
Anh Phước được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Gây án xong, đối tượng Tâm đã bỏ trốn.
Hiện công an thị xã Thuận An đang truy tìm đối tượng Nguyễn Công Tâm để điều tra xử lý.
Và đến sáng nay vẫn đang tiến hành lấy lời khai của những người có liên quan.
Một vụ việc nữa tương tự xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng.
Vừa uống rượu lại vừa chơi bài.
Rồi xảy ra mâu thuẫn dẫn đến án mạng.
Đối tượng gây án đã bị công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra vào ngày 21 tháng 5.
Trịnh Quang Ninh, Nguyễn Văn Đẩu và Đoàn Văn tổ chức chơi đánh bài ăn tiền.
Vừa chơi bài vừa uống rượu.
Do mâu thuẫn trong lúc đánh bài nên Ninh và Đẩu đã xảy ra cãi nhau.
Ninh đã dùng dao mã tấu chém nhiều nhát vào tay và đầu của Đẩu.
Làm anh bị thương nặng, mất máu nhiều dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Ninh cầm dao bỏ về nhà rồi đến công an xã Lộc Lâm đầu thú.
Vào sáng ngày 22 tháng 5, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Hoàn tất hồ sơ ban đầu để phục vụ công tác điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn.
Vừa bắt đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 100 g heroin và một số tăng vật có liên quan.
Nguyễn Thuyết Cường trú tại tổ 5 thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đang đi trên ô tô mang ma túy đi tiêu thụ.
Đến địa phận phố Nà Hái, thị trấn Phủ Thông, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét trong ô tô và trên người Cường.
Thu giữ ba gói heroin có trọng lượng gần 100 g.
Một gói chất rắn màu đen nghi là thuốc phiện.
Có trọng lượng 3,6 gram và hơn 2 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Cường.
Tiếp tục thu giữ một bộ bàn đèn dùng để sử dụng thuốc phiện.
Một cân điện tử, hai bộ cóng để sử dụng ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn điều tra mở rộng.
Giả vờ hỏi mua thẻ điện thoại rồi lợi dụng người bán hàng sơ hở.
Đã giật lấy hai chiếc điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Đối tượng đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tạm giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 20 tháng 5.
Huỳnh Trường An, 21 tuổi, trú tại ấp Phú Hưng, xã Phú Thành.
Huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Điều khiển xe mô tô đến một cửa hàng điện thoại di động.
Tại ấp Phú Xuân, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Để trộm điện thoại.
Sau khi quan sát, anh giả vờ hỏi mua thẻ điện thoại.
Khi nhân viên bán hàng vừa đi vào trong.
Thì anh liền lấy hai chiếc điện thoại di động.
Với tổng trị giá là hơn 7 triệu đồng.
Rồi lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an huyện Châu Thành đã bắt được Huỳnh Trường Anh.
Ngay sau đó, tại cơ quan công an.
Anh đã khai nhận trộm điện thoại bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Còn tại tỉnh Lai Châu, Công an huyện Tân Uyên vừa phá thành công chuyên án.
Bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Chuyên móc trộm ví tiền trong cốp xe máy.
Điều đáng chú ý ở đây là nơi mà đối tượng thường nhắm tới.
Lại là khu vực để xe của những gia đình đang có đám tang.
Được biết là đối tượng này vừa mới ra tù cách đây không lâu.
Cũng về hành vi này.
Đối tượng Đinh Văn Đoàn, 29 tuổi.
Ở xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Khi đang thực hiện hành vi móc cốp xe máy trộm cắp tài sản của người dân.
Khi đi đưa đám tang tại bãi để xe.
Tại Nghĩa trang Nhân dân khu 2, thị trấn Tân Uyên.
Và đây là cách mà đối tượng thực hiện hành vi của mình.
Đối với những chiếc xe số như thế này.
Đối tượng chỉ cần khoảng 30 giây.
Là có thể dễ dàng móc được chiếc ví trong cốc xe.
Còn đối với xe tay ga.
Thì thời gian thực hiện sẽ lâu hơn một chút. Từ lúc cháu sang đến huyện Tân Uyên thì cháu nhìn thấy người dân người ta có cắm cờ đám ma, cháu rẽ vào và trong thì để ý thấy người dân người ta cho ví vào cốp xe và cháu đã thực hiện là ba vụ móc cốp và lấy được ba chiếc ví, và chiếc ví thứ ba thì cháu bị lực lượng cơ quan chức năng bắt giữ và cháu một tay cháu bênh cốp, một tay cháu.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Đinh Văn Đoàn khai nhận.
Từ đầu tháng 5 năm 2015 đến nay.
Đã thực hiện thành công liên tiếp 9 vụ móc trộm cốp xe máy.
trên địa bàn các huyện thàn uyên tân uyên tỉnh lai châu
Uyên, Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Và huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Với tổng số tiền lên tới gần 30 triệu đồng.
Cùng nhiều điện thoại di động, vật dụng và tài sản có giá trị khác.
Đối tượng đã sử dụng thủ đoạn.
Sử dụng xe máy phân khối lớn.
Và di chuyển qua rất nhiều địa bàn các huyện.
Của hai tỉnh Lào Cai và Lai Châu.
Qua quá trình di chuyển, đối tượng phát hiện.
Và sẽ để ý đến những cái nơi tập trung đông người.
Ví dụ như là đám hiếu, đám hỉ.
Hoặc các trường học.
Hoặc các khu vực chợ.
Tập trung đông dân cư.
Những nơi đó thì đối tượng để ý.
Quần chúng dân là lơ là, thiếu cảnh giác.
Và đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Bằng hình thức móc cốp.
Móc cốp xe máy để trộm cắp tài sản.
Là thủ đoạn không mới.
Nhưng đến nay vẫn có nhiều bị hại sơ hở.
Để đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Chính vì vậy, để hạn chế tình trạng này.
Mọi người cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Tự bảo quản tài sản.
Đặc biệt là khi gia đình có việc tập trung đông người.
Cần cử người trông coi tài sản.
Tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Không nên cất nhiều tiền.
Đồ vật tài sản có giá trị trong cốp xe.
Hoặc để xe mô tô tại những nơi vắng vẻ.
Không có người trông coi.
Vào khoảng 21 h 30 phút tối qua.
Trên đường Nguyễn Văn Linh.
Thuộc tổ 141 khóm Đông Thịnh 8.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa hai xe máy khiến ba người trọng thương.
Vào thời điểm trên.
Trần Quang Nhật sinh năm 2000.
Trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Điều khiển xe máy khi đến khu vực khóm Đông Thịnh 8.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Thì lấn sang phần đường bên trái.
Rồi đấu đầu với xe máy chạy theo chiều ngược lại.
Do Nguyễn Văn Toàn chú tại phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên điều khiển.
Phía sau có chở theo chị Lê Thị Duyên.
Do hai xe chạy với tốc độ cao.
Nên cú đâm mạnh khiến Nhật bị thương nặng.
Và đang trong tình trạng nguy kịch.
Toàn bị gãy chân và Duyên cũng bị trọng thương.
Sau khi nhận được tin báo.
Công an thành phố Long Xuyên tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Vào chiều tối qua, một nhà dân nằm sâu trong một con hẻm nhỏ.
Trên đường Nhật Lệ, phường Thuận Thành, tp Huế.
Đã xảy ra cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Dập tắt đám cháy chỉ sau 15 phút.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thưa quý vị, vào khoảng 6 giờ kém tối ngày 22 tháng 5 năm 2017.
Tại nhà của ông Võ Phương Khanh, số địa chỉ 111/34 Nhật Lệ, phường Thuận Thành, thành phố Huế.
Đã bất ngờ xảy ra một vụ cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuất 4 xe cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ trực tiếp đến hiện trường tham gia cứu chữa.
Ngọn lửa xuất phát từ tầng 2 của ngôi nhà.
Được biết, ngoài việc dùng để ở, ngôi nhà còn được chủ dùng làm phòng khám răng hàm mặt.
Vào thời điểm cháy xảy ra, chủ nhà đang khám chữa bệnh ở tầng 1. Tại sát nhà tôi là nhà hàng xóm á, con tôi phát hiện là một đám cháy, bụi khói bốc lên, đã gọi mẹ là mẹ ơi có đám mây bay. Tôi nhìn lên biết là có khói cháy từ nhà hàng xóm, tôi liền chạy ra và gọi báo cho hàng xóm biết, nên họ đã kịp thời chạy lên và gọi.
Tuy nhiên do vị trí ngôi nhà nằm sâu trong hẻm nhỏ.
Nên xe chữa cháy chuyên dụng không thể tiếp cận được ngay.
tuy nhiên do vị trí ngôi nhà nằm sâu trong hẻm nhỏ

Tầng 2 của ngôi nhà được dùng làm khu vực thờ.
Không có người ở nên rất may không có thiệt hại về người.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Theo dõi bản tin 113 online, những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Còn bây giờ xin mời chị Minh Hương và Bích Liên tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin vừa rồi ạ. Vâng, và tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh sẽ chuyển tới quý vị thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Nhưng trước hết thì mời quý vị cùng nghỉ ngơi trong giây lát. Hỡi em xinh tươi, làn da tuyệt vời khiến cho anh đây nhìn theo đắm say ngất ngây em ơi, làn da rạng ngời. Ăn gì mà xinh thế? Sữa chua Vinamilk nha đam ngon tuyệt với hạt nha đam giòn dai tươi ngon cùng.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.